Những vật dụng cần thiết cho sinh viên, từ dụng cụ học tập đến những nhu yếu phẩm phục vụ sinh hoạt hàng ngày.
Những thứ này hoàn toàn miễn phí tại góc chia sẻ của trường Đại học Sư phạm Kỹ thuật Thành phố Hồ Chí Minh.
Những năm qua, Góc Chia Sẻ đã đồng hành và giúp đỡ cho nhiều thế hệ sinh viên có hoàn cảnh khó khăn theo học tại đây.
Nhìn không gian này, nhiều người sẽ nghĩ đây là một siêu thị mini.
Nhưng đó lại là góc sẻ chia được đặt tại tầng hầm của trường Đại học Sư phạm Kỹ thuật Tp Hcm.
Trong không gian nhỏ xinh này dường như chứa đủ cuộc sống của đời sinh viên.
Từ mì tôm, gạo, quần áo, sách vở đến xe đạp hay những dịch vụ như sửa đồ, cắt tóc.
Điều đặc biệt là tất cả những dịch vụ, vật dụng tại đây đều miễn phí với những bạn sinh viên. Tháng này thường em cắt tóc khoảng 2 đến 3 lần chị. Mỗi lần cắt thì cỡ khoảng 40.000 là chi tiêu trong tháng thì em sẽ tiết kiệm được khoảng 120.000. Một khó khăn đối với tất cả các bạn sinh viên đó là.
Về vấn đề về chi phí học tập và chi phí ăn ở.
Có hôm thì em đi học chỉ còn đúng 15.000 trong túi và thiếu 3.000 nữa là có thể mua được một bữa cơm rồi.
Em đang nghĩ là biết đâu một ngày nào đó thì mình có thể không còn đồng nào trong túi thì có thể tới đây.
Việc tạo ra một cái góc sẻ chia như thế này thì giúp ích rất nhiều cho những bạn sinh viên ở quê như mình vô thành phố học.
Ra đời từ những câu chuyện về hoàn cảnh khó khăn của các sinh viên trong trường mà thầy hiệu trưởng đã từng gặp.
Góc sẻ chia chính là điểm hẹn.
Kết nối yêu thương của ngôi trường Đại học Sư phạm Kỹ thuật thành phố.
Đây cũng là nơi mà bất cứ thầy trò hoặc các mạnh thường quân đều có thể mang quần áo, sách vở hay nhu yếu phẩm của gia đình đến cho.
Những bạn sinh viên có hoàn cảnh khó khăn, ai thiếu gì đều có thể tự do đến lấy về sử dụng.
Các em sẽ đỡ khổ hơn rất là nhiều nếu mà chúng ta giúp được các em trong cái lúc mà khó khăn.
Và tôi cũng nghĩ rằng là chúng ta thường thường vận động đi làm từ thiện.
Ở rất nhiều nơi xa xôi hẻo lánh, nhưng mà ngay cả trong cái nơi mình làm việc thì cũng có rất nhiều cái hoàn cảnh thương tâm.
Và chúng ta sẽ giúp đỡ các cái hoàn cảnh đó ngay tại trong cái môi trường làm việc của mình.
Có hàng ngàn, hàng ngàn em sinh viên gặp điều kiện khó khăn như vậy.
Hơn cả những hỗ trợ về vật chất, góc chia sẻ này còn là nơi nhắn gửi những yêu thương.
Nơi các bạn sinh viên cùng săn sẻ những khó khăn cho nhau.
Để có thêm động lực, thêm hành trang trong đời sinh viên của mình.